và bây giờ làm nó một lần nhanh chóng và như ở trên điện thoại nó rất nhanh

và bây giờ đi hỏi là người ta cũng toàn trể đến tận nơi
Hướng dẫn đầy đủ. Vâng, thế bây giờ cũng đi hỏi là người ta cũng toàn chỉ đến tận nơi. Người ta bảo làm thủ tục nọ thủ tục kia, mình không vấn đề gì khúc mắc cả.
Hiện ngành nào, địa phương nào cũng có nhu cầu ứng dụng công nghệ thông tin để giải quyết nhanh các thủ tục.
Song vẫn còn không ít khó khăn.
Rào cản lớn nhất là nhận thức về việc cần áp dụng vào thực tiễn.
Muốn phát triển dịch vụ công trực tuyến phải có những người dân tiên phong đi đầu trong sử dụng công nghệ.
Để người khác thấy thuận tiện thì mới làm theo.
Anh Nguyễn Đức Giang, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đang soạn ra những giấy tờ cần thiết.
Để làm giấy khai sinh cho cháu bé.
Mới chào đời.
Cũng như những lần làm giấy khai sinh khác, gia đình anh Giang chuẩn bị rất nhiều loại giấy tờ.
Tuy nhiên, sau khi đến bộ phận một cửa của xã Đông Cứu, anh Giang mới biết được đã hơn một năm nay.
Người dân có thể giải quyết thủ tục đăng ký giấy khai sinh và nhiều thủ tục khác nữa trên phần mềm hành chính công.
Và phương tiện có thể sử dụng máy tính và điện thoại có kết nối internet.
Anh Giang rất hài lòng với dịch vụ hành chính công như thế này.
Theo thói quen thì tôi vẫn cầm giấy.
Đến để làm thủ tục đăng ký khai sinh cho con.
Nhưng khi đến đây thì tôi biết là có thể làm được trên internet.
Và nếu tôi biết sớm thì tôi đã sử dụng internet ở nhà và đến đây để chờ lấy kết quả.
Ngay sau khi được cán bộ hướng dẫn cụ thể.
Anh Giang đã nhờ cán bộ đến ngay.
Nhà hàng xóm để thông tin về tiện ích khi giải quyết thủ tục hành chính bằng điện thoại thông minh có kết nối internet.
Nhà ông Nguyễn Ngọc Sưởng có hai vợ chồng đã lớn tuổi.
Hiện nay cần phải giải quyết nhiều giấy tờ liên quan đến đất đai.
Nhờ có hàng xóm và cán bộ đến tư vấn.
Ông Sưởng vui vì từ nay có thể nhờ con cháu hoặc hàng xóm đăng ký giải quyết thủ tục hành chính ngay tại nhà.
Đỡ mất công đi lại, tránh được tình trạng tuổi già mang giấy tờ quan trọng đi mà để lẫn hoặc để quên dẫn đến mất mát giấy tờ.
Còn việc hành chính ra xã cái chúng tôi già thì điện tử không biết.
Nhưng mà ra xã làm việc với các anh ấy thì nói chung là hành chính đây không có hành chính công, nhưng mà các anh ấy đón tiếp và giải quyết rất nhanh gọn.
Ở đây nói chuyện tôi là hiện nay Bắc Ninh cũng đang thực hiện kế hoạch là không giấy tờ.
Nhưng chúng tôi thấy là chúng tôi không làm được.
Như con cái tôi về làm được hoặc là ra xã đề nghị các anh ở ngoài vẫn hướng dẫn đầy đủ.
Tình hình chung phấn khởi.
Và chúng tôi dù có thất lạc giấy tờ.
Như trong phần mềm của chúng tôi vẫn.
Cái đó là phấn khởi. Thời gian qua, để khuyến khích tăng cường sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Ngành chức năng tỉnh Bắc Ninh đã cấp hàng trăm tài khoản sử dụng dịch vụ cho cán bộ đoàn.
Mặt trận của tỉnh và huyện.
Nhưng không mấy người sử dụng và cũng không có mấy cán bộ nhiệt tình trong công tác tuyên truyền.
Không chỉ ý thức mà trình độ của cán bộ, công chức, viên chức còn rất kém trong sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Có nơi còn chưa phân biệt được đâu là thủ tục hành chính.
Đâu là thủ tục thông thường.
Dẫn đến việc nâng cao nhận thức cho người dân để họ trở thành công dân điện tử chưa thực hiện tốt. Cơ sở vật chất, trang thiết bị máy móc cho cán bộ cũng như là chất lượng của cán bộ công chức viên chức khi thực hiện nhiệm vụ từ bộ phận một cửa đến cấp xã, cấp huyện thì cơ bản đáp ứng được.
Thì người dân vẫn tức là vẫn có cái thói quen cũ là trong cái giải quyết thủ tục hành chính thì người ta vẫn đến trực tiếp giữa cán bộ xử lý với cả người dân để người ta cảm nhận được cái giữa cái giấy trắng mực đen, giữa cái hướng dẫn trực tiếp.
Thì nó sẽ người ta sẽ tin tưởng hơn là trong cái thói quen.
Tức là cái thói quen đây là cũng không thể một sớm một chiều mà thay đổi đối với người dân ở những khu vực tuyến huyện.
Như Quế Võ hoặc một số các huyện khác cũng vậy thôi.
Cấp huyện người dân còn chưa tin tưởng vào việc giải quyết thủ tục hành chính trên phương tiện máy móc.
Còn ở cấp xã, hầu như người dân còn chưa quan tâm đến việc chính quyền điện tử.
Đã đến tận nhà dân.
Đối với họ, điều kiện nhà gần và cán bộ xã nhiệt tình, thủ tục hành chính được giải quyết nhanh chóng.
Chính là yếu tố mà họ không cần giải quyết thủ tục hành chính trên phần mềm hành chính công điện tử.
Tôi nghĩ rằng là đối với dân trí và cái cơ sở vật chất của tỉnh Bắc Ninh.
Thì đáp ứng được những cái việc về mặt kỹ thuật để thực hiện.
Tuy nhiên là nếu mà đánh giá chi tiết và nguyên nhân tại sao mà người dân không dùng.
Thì tôi nghĩ rằng là nó cũng có nhiều nguyên nhân.
Nhưng tôi nghĩ rằng thứ nhất là người dân cũng chưa thực sự là tin tưởng một cái hệ thống sử dụng cái phần mềm.
Thứ hai là người dân vẫn giữ một cái thói quen và hết sức là cố hữu của mình.
Là cái gì cũng phải là cầm thấy, nhìn thấy, sờ thấy thì người dân mới tin tưởng.
Do vậy là người dân vẫn cứ đến các trực tiếp ở các trung tâm để người dân được nhận.

Được hướng dẫn, được nộp hồ sơ và được nhận một cái phiếu hẹn để người ta đến cái đúng ngày giờ để người ta đến đấy.
Thì người ta cũng tin tưởng hơn, thì tôi nghĩ là như thế.
Và cái nữa thì tôi nghĩ là cái công tác tuyên truyền để người dân hiểu được là cái này nó rất là ích lợi.
Đối mặt với thực tế trên, lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh xác định rõ cần bỏ ngay tư tưởng thờ ơ.
Cứ quản lý làm theo kiểu truyền thống của một bộ phận không nhỏ cán bộ và công dân.
Phải lấy người dân, doanh nghiệp làm trung.
Tâm hướng tới lợi ích chung và trên hết phải đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền để nâng cao nhận thức của người dân.
Nếu mà giải quyết được thủ tục hành chính tại nhà ấy, thì chúng tôi rất vui mừng phấn khởi và đỡ cho chúng tôi.
Và nhờ có con cháu làm chúng tôi rất hoan nghênh.
Cái sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đã đưa đến tận nhà gia đình chúng tôi.
Rất cảm ơn.
Nếu không sử dụng điện thoại và thì tôi sẽ nhờ đến con cháu, các cháu làm giúp tôi.
Hiệu quả thì đã rõ, thế nhưng việc ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết thủ tục hành chính.
Vẫn chưa thực sự đến được với đông đảo người dân, doanh nghiệp là câu hỏi đặt ra đối với nhiều tỉnh, thành phố trên cả nước.
Chính vì lẽ đó không chỉ riêng thủ đô Hà Nội, tỉnh Bắc Giang hay tỉnh Bắc Ninh.
Mà nhiều địa phương khác trong cả nước đã xác định phải làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến.
Và phải hướng dẫn cho nhân dân, cho doanh nghiệp bằng cách tập trung tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin vào cải cách hành chính trong nhân dân.
Không để tiếp diễn việc chính quyền điện tử cơ bản đã hoàn thiện đến các cấp, các ngành.
Nhiều thủ tục hành chính đã triển khai ở mức độ 3 và 4 trên môi trường mạng, nhưng đa số người dân vẫn chưa được hưởng lợi.
Vì vậy cần có chương trình bồi dưỡng nhiều hơn để tạo ra công dân điện tử.
Và việc hoàn thiện hạ tầng để người dân thuận lợi hơn trong tiếp cận các dịch vụ công trực tuyến cần được quan tâm.
Thưa quý vị.
Thực tế cho thấy, đa số người dân vẫn chưa rõ những thủ tục hành chính nào thuộc cấp nào giải quyết.
Và việc luân chuyển giải quyết hồ sơ còn vòng vèo kéo dài, dễ xảy ra thất lạc.
Dẫn đến việc triển khai một cửa liên thông và đời sống còn gặp nhiều khó khăn.
Nhiều địa phương đã triển khai xây dựng hệ thống liên thông điện tử từ cơ sở đến thành phố.
Và người dân chỉ cần đến phường, xã, thị trấn đặt yêu cầu, thủ tục hành chính sẽ liên thông chuyển lên cấp quận, huyện, sở ngành để giải quyết.
Tuy vậy, vấn đề đặt ra cho nhiều cấp chính quyền là dù có ứng dụng công nghệ thông tin vào công tác quản lý, giải quyết hồ sơ.
Nhưng hiện vẫn còn một bộ phận không nhỏ người dân giữ thói quen trực tiếp lên cơ quan nhà nước giải quyết thủ tục hành chính.
Qua đây có thể nhận thấy muốn xây dựng thành công chính quyền điện tử, buộc phải có công dân điện tử.
Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.